Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Công an huyện Thống Nhất đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn liên hoàn.
Giữa hai ô tô khách và một xe tải trên quốc lộ 1A đoạn qua xã Bào Hàm 2, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai khiến 4 người thương vong.
Vào khoảng 5 giờ 30 phút ngày 8 tháng 9 trên quốc lộ 1A tại điểm qua đường xóm Hố, xã Bào Hàm, huyện Thống Nhất.
Xe khách Bình Định biển kiểm soát 77B 01128 đi về thành phố Hồ Chí Minh đã tông vào xe khách.
Khi xe khách dường nằm biển kiểm soát 77F 00008 từ thành phố Hồ Chí Minh ra Đồng Nai qua đường.
Cú va chạm đã khiến một người phụ nữ của chiếc xe khách này tử vong.
Riêng chiếc xe khách qua đường bị tông mạnh đã xoay đầu xe văng qua giải phân cách cứng.
Làm tông vào hông xe tải đang dừng chờ ở làn đường bên kia.
Ba người trên xe khách bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay khi nhận được tin báo, cảnh sát giao thông trạm Suối Tre, tỉnh Đồng Nai đã đến hiện trường đưa người đi cấp cứu.
Và phối hợp với công an huyện Thống Nhất điều tra nguyên nhân của vụ tai nạn.